Quý vị, Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh vừa kết hợp với các cơ quan chức năng phát hiện và bắt giữ xe ô tô vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc. Vào ngày 17 tháng 8 năm 2022, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với lực lượng chức năng trong khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực quốc lộ 1A thuộc địa phận thôn Kéo Khoác, xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc, phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29B 15957 có dấu hiệu vi phạm vận chuyển hàng lậu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra hành chính xe ô tô và phát hiện trên xe có vận chuyển hàng không có giấy tờ chứng minh xuất xứ nguồn gốc, bao gồm 400 lọ thuốc bôi ngứa dạng mỡ và 550 tuyếp thuốc bôi ngứa dạng mỡ.
Tại cơ quan công an, tài xế khai nhận toàn bộ số hàng trên được thu mua từ Hà Nội với giá khoảng 19 triệu đồng, sau đó vận chuyển lên Lạng Sơn tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với lái xe Nguyễn Trọng Đường về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng trên theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ nhóm hàng chục người trốn khỏi casino, nhập cảnh trái phép về Việt Nam, đồn biên phòng cửa khẩu Lạng Long Bình, tỉnh An Giang hiện đang phối hợp với chính quyền địa phương và công an huyện An Phú tổ chức lực lượng tìm kiếm một người mất tích sau khi bơi qua sông Bình Ghi để nhập cảnh vào Việt Nam.
Trước đó vào sáng ngày 18 tháng 8, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 của huyện An Phú, tỉnh An Giang bắt giữ và phát hiện 40 người chưa xác định được nhân thân lai lịch từ Casino Rick World, tỉnh Kandas, Campuchia, bơi sông Bình Ghi nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lấy lời khai của đối tượng. Bước đầu, các đối tượng khai nhận sau khi tìm cách xuất cảnh trái phép sang Campuchia thì hợp đồng và làm việc tại các casino.
Do làm việc quá thời gian quy định.
Không được nghỉ ngơi và không được trả lương nên nhóm người này đã bàn bạc cách.
Tìm cách vượt biên giới về Việt Nam.
Sau khi nhảy xuống sông Bình Ghi để bơi về Việt Nam.
Thì một người bị mất tích, một người bị bảo vệ của casino bắt giữ trở lại.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình phối hợp với công an huyện An Phú.
Tổ chức lực lượng tìm kiếm người mất tích.
Cũng liên quan đến vụ việc này, lực lượng chức năng đã chuyển 40 người.
Về trung tâm giáo dục cộng đồng xã Đa Phước, huyện An Phú.
Để tiếp tục làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới rất tinh vi.
Bằng hình thức chuyển khoản khi mua vàng vừa bị công an tỉnh Đắk Nông phát hiện.
Các đối tượng thao tác trên điện thoại tạo yêu cầu chuyển tiền.
Đồng thời thông báo đã chuyển khoản thành công nhằm tạo lòng tin.
Để các tiệm vàng giao vàng rồi nhanh chóng bỏ đi.
Ngày 7 tháng 5, trong lúc bà Lê Thị Kim Liên, chủ tiệm vàng Kim Vân.
Ở thị trấn Đắc Minh, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Đang bán hàng thì có hai người phụ nữ đến hỏi mua vàng.
Rồi lừa đảo bằng hình thức thanh toán chuyển khoản để chiếm đoạt vàng của bà Liên.
Với tổng số tiền trên 85 triệu đồng.
Chuyển khoản xong nó cũng đưa cái tài khoản thôi chứ mà tiền là chưa qua.
Thì mình cũng nghĩ chủ quan rồi thôi, thì nó nói chuyện nó làm cho cái tư tưởng mình nó chi phối đi. Đó, nó cứ nói.
Nó nói chuyện này kia nọ rồi mình nghĩ chắc nó ở gần đây rồi mình cũng gì nể nữa.
Thì mình nghĩ thôi thì tiền chưa vô nhưng mà thôi từ từ nó vô.
Thực chất là.
Cỡ nửa tiếng sau thì không thấy tiền vô.
Thì xong mình cũng hoảng hồn đi kiếm ra thì là không có.
Tương tự, ông Chu Thanh Hoàng, chủ tiệm vàng Ngọc Bích ở thị trấn Đắc Minh.
Cũng bị một người phụ nữ đến hỏi mua vàng và đề nghị thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
với tổng số tiền 27 triệu đồng.
Tuy nhiên, do kiểm tra tài khoản chưa nhận tiền nên ông Hoàng không đồng ý giao vàng.
Và người phụ nữ nhanh chóng rời khỏi tiệm vàng.
Có những người khác là nếu mà đối tượng, những đối tượng mà lạ mặt.
Thứ nhất là lạ mặt, và thứ hai là không phải là người địa phương mà nhận chuyển khoản là tốt nhất là tiền qua tài khoản.
Hay là khi nào mình nhận được tài khoản rồi mình mới giao dịch nó mới thành công được.
Chứ không nên là tin những đối tượng đó, tạo điều kiện cho những đối tượng đó đi lừa đảo.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Kết luận điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố đối với Nguyễn Đăng Cát Tiên.
Và Nguyễn Thị Bích cùng chú tại tp hcm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Ngoài việc đến 5 tiệm vàng trên địa bàn huyện Đắc Minh.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền gần 100 triệu đồng.
Trước đó, hai đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản là vàng với trị giá hàng trăm triệu đồng.
Của nhiều tiệm vàng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai.
Qua sự việc trên thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Minh cũng khuyến cáo bà con.
Trên địa bàn huyện Đắk Minh và Đắk Nông và một số địa phương khác.
Thì là luôn cảnh giác đối với cái việc mà mua bán giao tài sản cho các cái người mua.
Thông qua hình thức là thanh toán bằng chuyển khoản.
Khi nào mà kiểm tra bằng cái tài khoản của mình mà tiền mà chuyển tiền vào tài khoản.
Thì lúc đó thì mới bàn giao tài sản cho đối tượng, tránh trường hợp là bị lừa như vụ việc của tôi vừa nêu ở trên.
Để đấu tranh phòng chống loại tội phạm này đạt hiệu quả cao.
Cùng với việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an và ngành chức năng.
thì mỗi người dân có thể đối tượng với tài sản
Nêu cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát hiện, tố giác tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Số liệu mới công bố từ Ngân hàng Nhà nước tính đến cuối tháng 6.
Số tiền người dân và các tổ chức kinh tế gửi tại ngân hàng.
Đạt khoảng 11,45 triệu tỷ đồng.
Trong đó số tiền mà các tổ chức kinh tế gửi tại ngân hàng là 5,84 triệu tỷ đồng.
Tương đương mức tăng 3,61% so với thời điểm cuối năm 2021, tăng thêm 200.000 tỷ đồng.
Còn tính đến cuối tháng 6, người dân gửi hiện tại ngân hàng khoảng 5,61 triệu tỷ đồng.
Tăng đến 6,02% so với cuối năm 2021.
Như vậy, người dân đã gửi thêm khoảng hơn 310.000 tỷ đồng tại ngân hàng chỉ trong 6 tháng đầu năm.
Để phục vụ nhu cầu đi lại, du lịch của hành khách trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vietnam Airlines sẽ cung ứng hơn 400.000 chỗ trên các đường bay nội địa do hãng khai thác.
Trong giai đoạn từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 9 năm 2022, tăng hơn 50% so với cùng kỳ năm 2019.
Mức tăng trưởng này một lần nữa khẳng định sự phục hồi nhanh chóng.
Bứt tốc của thị trường hàng không nội địa sau một thời gian dài đóng băng vì dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quy định về hệ số điều chỉnh giá đất để lập phương án bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư, lấy ý kiến người dân có đất thu hồi trên địa bàn thành phố năm 2000.
Theo đó, từ ngày 25 tháng 8, đất ở tùy quận huyện có hệ số điều chỉnh gấp 2 đến 15 lần so với giá nhà nước.
Còn hệ số của giá đất nông nghiệp là 35 lần.
Khu vực có hệ số cao nhất tối đa 15 lần là huyện Nhà Bè, Cần Giờ, Hóc Môn.
Chi, thành phố Thủ Đức.
Đối với đất phi nông nghiệp không phải là đất ở thì tính bằng từ 60% đến 80% giá đất ở liền tùy theo loại đất.
Theo công văn của Bộ Xây dựng gửi Ngân hàng Nhà nước Việt Nam về việc tổng hợp danh mục dự án nhà ở xã hội.
Nhà ở cho công nhân, cải tạo chung cư cũ.
Có 11 dự án đủ điều kiện đề xuất vay vốn xây nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân và cải tạo chung cư cũ.
Dự án là đề xuất của hai địa phương bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Định với tổng quy mô 7.904 căn hộ với mức đầu tư là 9.646 tỷ đồng.
Nhu cầu vay vốn theo đề xuất của các địa phương khoảng 4.345 tỷ đồng.
Xin được chuyển sang các tin tức khác.
Vào tối ngày 18 tháng 8, tại trung tâm thương mại Aamon Hà Đông.
Trung tâm Xúc tiến Đầu tư và Thương mại Du lịch tp Hà Nội phối hợp với các đơn vị.
Đối tác để tổ chức khai mạc chương trình Hội trợ xúc tiến thương mại nông nghiệp, sản phẩm OCOP thành phố Hà Nội năm 2022.
Với mục đích hướng đến mục tiêu đạt kim ngạch xuất khẩu hàng Việt Nam thông qua hệ thống của AON đạt 1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Hội trợ xúc tiến thương mại nông nghiệp, sản phẩm OCOP năm 2022 tại trung tâm Aeon Mall Hà Đông có quy mô 66 gian hàng.
Với sự tham gia của 70 đơn vị, tổ chức, cá nhân và các chủ thể OCOP của 30 tỉnh thành phố trong cả nước.
Theo đăng ký của các đầu mối tham gia, hội chợ lần này trưng bày hơn 1.000 dòng sản phẩm.
Các sản phẩm tập trung vào nhóm ngành hàng nông sản, đặc sản vùng miền, thực phẩm chế biến.
Sản phẩm OCOP được cấp chứng nhận từ 3 đến 5 sao, sản phẩm có tiềm năng xuất khẩu.
Ngoài ra, Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại Du lịch thành phố Hà Nội phối hợp với Liên minh Hợp tác xã thành phố.
Tổ chức hội nghị xúc tiến thương mại, tiêu thụ sản phẩm cho các hợp tác xã.
Chuyên đề Nông sản an toàn, rõ nguồn gốc xuất xứ nhằm đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến hỗ trợ doanh nghiệp.
Hợp tác xã của Hà Nội và các tỉnh thành phố khác.
Hội chợ tại Trung tâm Thương mại Aeon Mall Hà Đông được diễn ra từ ngày 18 tháng 8 đến ngày 21 tháng 8 năm 2022.
Ubnd tp Hội An, tỉnh Quảng Nam đã kịp thời.
Chấn chỉnh, xây dựng quy chế hoạt động mới của nghiệp đoàn ghe bơi du lịch.
Sau hơn một tháng triển khai niêm yết giá vé, cải thiện chất lượng phục vụ.
Dưới sự điều hành và giám sát của mô hình nghiệp đoàn ghe bơi văn hóa.
Môi trường du lịch trên sông Hoài tại Hội An đã dần được cải thiện và tạo được ấn tượng với du khách.
Và nội dung này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị vào 16 giờ hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân. Không còn tình trạng bát nháo, loạn giá hay chèo kéo, mời chào khách sử dụng dịch vụ ghe bơi du lịch trên sông Hoài. Du khách có nhu cầu chỉ cần đến một trong 5 điểm bán vé cố định. Giá vé được niêm yết cụ thể, ghe chở 4 đến 5 khách một lượt với giá là 200.000 đồng, ghe chở 1 đến 3 khách một lượt có giá 150.000 đồng. Thời gian phục vụ là 20 phút. Trở lại Hội An sau thời gian dịch.
Nhiều du khách tỏ ra khá bất ngờ và hài lòng trước chất lượng dịch vụ tại đây. Đây là lần thứ hai em đến với Hội An ấy thì em thấy là hiện tượng tranh giành khách của lái đò các thuyền thì em thấy là hết rồi. Và bây giờ ở Hội An người ta đề ra quy định là giá vé nó cũng được niêm yết hẳn ấy, thì em thấy là rất là văn minh và tốt cho mọi người đi du lịch. Bảng giá niêm yết thì rất rõ ràng. Còn khi mà mình lên trên thuyền ấy thì chú cũng hướng dẫn là phải mặc áo phao để đảm bảo an toàn cho mình.
Sau khi kiểm soát vé tại quầy, du khách được thành viên trong nghiệp đoàn bố trí xuống ghe một cách trật tự.
Số lượng người cũng được kiểm soát chặt chẽ, không vượt quá so với quy định.
Hiện nay Hội An có 272 phương tiện ghe bơi phục vụ thả hoa đăng trên sông Hoài.
Trung bình mỗi đêm thu hút có gần 800 lượt khách.
Do đó, việc đưa các ghe vào quản lý chặt chẽ và sắp xếp 50% ghe.
Phục vụ cách ngày, hoạt động du lịch đã đi vào nề nếp.
Gần một tháng 10 ngày đây là cái tình hình là lộn xộn này nọ là không còn nữa.
Và rất là nề nếp, du khách phản hồi rất là đẹp và rất là yên tâm về cái dịch vụ như là đang làm hiện nay.
Trước đây là chưa bán vé là bao có thể là 10 phút.
quy định là ví dụ như vé là một chiếc thuyền là một trăm năm mươi nghìn có thể là hai trăm linh nghìn ba trăm linh nghìn
nhưng mà khách cũng đông quá là bơi

Ví dụ như 10 phút, 15 phút là khách rất là phiền hà.
Hiện giờ là có vé là trong quy định là 20 phút.
Là mình bơi đúng 20 phút là mình vô, khách rất là ok, không phiền hà.
Ngoài niêm yết giá vé và nội dung phục vụ.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An còn công bố số điện thoại đường dây nóng tiếp nhận các phản ánh của du khách.
Khi phát sinh các vấn đề liên quan đến môi trường du lịch.
Đồng thời khuyến cáo du khách không nên sử dụng dịch vụ ghe bơi trái phép.
Nằm ngoài phạm vi hoạt động quản lý của nghiệp đoàn.